Mặc dù chính quyền cơ sở đã tổ chức cho người dân trong từng khu dân cư ký cam kết không mua bán sử dụng trái phép các loại pháo.
Tuy nhiên, trong đêm giao thừa Tết Kỷ Hợi 2019, tại Quảng Bình, tình trạng người dân đốt pháo vẫn diễn ra ở hầu khắp trong tỉnh.
Trong đêm giao thừa, dù thành phố Đồng Hới tổ chức bắn pháo hoa chào đón năm mới tại cầu Nhật Lệ.
Tuy nhiên, tình trạng người dân đốt pháo hoa vẫn diễn ra hầu khắp trong tỉnh Quảng Bình.
Tại các phường Bắc Lý, Nam Lý, Lộc Ninh, Quang Phú, thành phố Đồng Hới, trong thời khắc giao thừa, pháo nổ râm ran sáng một vùng trời.
Người dân đốt pháo ngay giữa đường, trước sân nhà, trên tầng thượng, tạo nên một cảnh tượng chưa từng có.
Ngay cả các huyện miền núi như Minh Hóa, Tuyên Hóa, tình trạng đốt pháo hoa vẫn diễn ra khá phổ biến.
Trong khi đó, xe của các lực lượng chức năng vẫn liên tục đi kiểm tra.